Tuyến đường bộ lại xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe khách và xe giường nằm khiến 6 người thương vong. Chi tiết có trong cụm tin vắn. Vụ va chạm trên biển xảy ra vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay giữa tàu cá do ngư dân Trần Văn Công ở tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng kiêm chủ tàu và một tàu không rõ số hiệu.
Vị trí xảy ra vụ va chạm cách bờ biển xã Bình Dương, huyện Thăng Bình khoảng 7 hải lý về phía đông.
Thời điểm xảy ra va chạm, trên tàu của ngư dân Công có 8 ngư dân.
Nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã điều động hai cano và 10 cán bộ chiến sĩ tham gia cứu nạn.
Vớt được 8 ngư dân trên tàu, trong đó 5 người bị thương, 3 người tử vong là Võ Đình Nam, Nguyễn Văn Thành và Trần Gương.
Lực lượng chức năng đã truy tìm tàu chưa rõ số hiệu va chạm với tàu cá và ngư dân mất tích.
Trên tuyến đường bộ vào sáng ngày hôm nay đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe khách biển kiểm soát 51B.
Và xe khách dường nằm biển kiểm soát 88B 00978 trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Khiến một người tử vong tại chỗ là Nguyễn Thị Huyền Trang sinh năm.
Trú tại xã Thạch Khoán, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Ngoài ra 5 người khác bị thương đã được đưa đi bệnh viện.
Được biết vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn, khu vực trên có mưa, đường trơn và tầm nhìn hạn chế.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm mở phiên phúc thẩm xét xử vụ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco phát hành giá rẻ 9 triệu cổ phiếu.
Cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim, gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Trong vụ án này, ông Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm.
Kháng cáo bản án sơ thẩm, không đồng ý cáo buộc ông tội danh vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo nội dung bản án sơ thẩm, Sadeco là công ty con của IPC, 100% vốn của nhà nước.
Các bị cáo đã đồng ý hoặc trực tiếp thực hiện việc bán 9 triệu cổ phần của Sadeco.
Cho Nguyễn Kim với giá 40.000 đồng một cổ phần mà không thông qua thẩm định giá và đấu giá.
Gây thiệt hại cho Sadeco hơn 1.103 tỷ đồng, trong đó gây thất thoát 669 tỷ đồng cho nhóm cổ đông nhà nước.
Riêng cá nhân ông Cang bị xác định đã gây thất thoát 184 tỷ đồng cho Thành ủy Tp Hcm.
Sadeco được xác định là bị hại, có kháng cáo đề nghị cấp phúc thẩm.
Buộc các bị cáo bồi thường 2,8 tỷ đồng.
Thay vì 1,3 tỷ đồng như bản án sơ thẩm đã tuyên.
Cũng trong sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với 5 bị cáo cùng về tội buôn lậu.
Theo cáo trạng vào khoảng giờ ngày 12 tháng 10 năm 2020.
Lực lượng công an tuần tra kiểm soát tuyến biên giới thuộc thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Phát hiện một ghe biển kiểm soát ct bảy nghìn sáu trăm mười hai do Lê Toàn Trung và Nguyễn Thúy Oanh.
Là vợ của Trung điều khiển.
Chạy từ biên giới Campuchia sang Việt Nam đang vận chuyển 100 tấn đường cát nhập lậu.
Quá trình điều tra xác định, đầu năm 2020, Trần Văn Sỉ quê tỉnh An Giang.
Rủ Nguyễn Hồng Cường, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quốc tế Hồng Anh Long.
Có trụ sở tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang và Bùi Quốc Việt, trú tại thành phố Châu Đốc.
Hùn tiền nhập lậu đường cát từ Campuchia vào Việt Nam bán lại kiếm lời.
Nhóm trên đã thực hiện hai lần nhập lậu 180 tấn đường từ Campuchia về Việt Nam.
Cường đã thuê vợ chồng Trung Oanh vận chuyển chót lọt lần đầu 80 tấn.
Đến lần hai vận chuyển 100 tấn thì bị bắt quả tang.
Sau đó các đối tượng bị khởi tố điều tra và phiên tòa dự kiến diễn ra trong nhiều ngày.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Bắt giữ được nhóm đối tượng gây án khiến một người tử vong và ba người bị thương.
Tại quán karaoke Thanh Vi ở khu phố Phước Kiểng, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Khuya ngày 2 tháng 6, anh Võ Văn Luận quê ở tỉnh Phú Yên cùng 5 người bạn đến quán karaoke Thanh Vi để hát.
Tại đây nhóm của Luận xảy ra mâu thuẫn với Võ Thị Hạnh quê ở tỉnh Cà Mau là nhân viên của quán.
Đến khoảng 2 giờ ngày 3 tháng 6, nhóm của Luận ra về thì bị Hạnh gọi điện báo cho nhóm bạn gồm Hồ Chí Bảo.
Phan Thanh Long, Phan Hoàng Nam đến cùng nhóm nhân viên của quán lao vào ẩu đả đánh nhóm của Luận bằng các hung khí như.
Búa sắt, gậy sắt và gậy chơi bia. Kiếm cây sắt để em đánh, nhưng mà không có, em mới lấy cây búa. Thì em ra em chém anh bạn của cái anh đi bị em chém chết là nhiều năm nhát trên lưng. Em mới quay ngược vô trong nhà xe thì em thấy anh áo trắng thì câu cổ bạn em mới chém lên vai ảnh.
Nhưng mà lúc chém lấy trượt tay lên bằng đầu, em quá dại. Lúc đó em không có kìm được. Hậu quả vụ ẩu đả, anh Luận bị đánh gục tại chỗ và tử vong trước khi đến bệnh viện, ba người khác cũng bị thương tích.
Nhận được tin báo, công an huyện Nhơn Trạch đã chỉ đạo lực lượng nhanh chóng đến hiện trường tiến hành xác minh và nhanh chóng truy bắt các đối tượng gây án.
Sau gần 5 giờ xảy ra vụ án, công an huyện Nhơn Trạch cùng các phòng nghiệp.
Vụ của công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ nhóm 11 đối tượng để điều tra, làm rõ về các hành vi giết người, cố ý gây thương tích và che giấu tội phạm.
Qua vụ việc này thì cơ quan điều tra cũng cảnh báo mọi người dân hãy nêu tinh thần trách nhiệm và cảnh giác với các loại tội phạm này.
Khi phát hiện hoặc là khi bị các cái băng nhóm, các cái loại tội phạm gây thương tích, đánh thì hãy đến báo ngay cơ quan điều tra.
Công an nơi gần nhất để kịp thời, nhanh chóng truy bắt và xử lý theo quy định của pháp luật.
Vụ việc chỉ xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ mà dẫn tới hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Những đối tượng gây án hầu hết tuổi đời còn rất trẻ, đây là điều rất đáng tiếc.
Một bản án nghiêm khắc các đối tượng chuẩn bị phải đối diện là bài học cảnh tỉnh đối với những kẻ thích giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực.
Tại tỉnh Lào Cai, công an thị xã.
Sapa đã bắt được 6 đối tượng trộm cắp tài sản từ đền Bảo Hà, huyện Bảo Yên, di chuyển lên trung tâm thị xã Sapa.
Ngay sau khi nhận được tin của một người dân trình báo về việc bị mất một điện thoại iPhone 13 Pro dưới hình thức móc túi tại đền Bảo Hà, huyện Bảo Yên.
Và nhóm đối tượng nghi vấn thực hiện hành vi trộm cắp trên đã di chuyển lên trung tâm thị xã Sapa.
Công an thị xã Sapa đã triển khai cùng lực lượng công an cơ sở phát hiện và bắt giữ 6 đối tượng ngay trong đêm tại nhà nghỉ trên địa bàn phường Hàm Rồng.
Ba trong sáu đối tượng đều có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vật chứng thu giữ gồm 5 điện thoại, một xe ô tô biển kiểm soát 30H 44382 là phương tiện di chuyển.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận cùng nhau thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại khu di tích đền Bảo Hà.
Nguyễn Gia Thịnh, 27 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Bị công an quận Ngũ Hành Sơn phát lệnh truy nã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vừa được công an phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu vận động đầu thú.
Ngày 26 tháng 5, Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Gia Thịnh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua quá trình theo dõi, công an phường Hòa Thuận Đông phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Phường Hòa Thuận Đông, vận động gia đình đối tượng thì được biết đối tượng này đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh để làm ăn sinh sống.
Ngay khi phát hiện nơi ở của đối tượng, công an phường đã phối hợp vận động và di lý đối tượng về Đà Nẵng để đầu thú.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.

tiếp theo biên tập viên thế cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.